Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, mưa lũ lớn tại miền Trung từ ngày 6 tháng 10 tới nay đã khiến cho 105 người tử vong và 27 người mất tích.
Đến nay đã tìm thấy tổng cộng 22 thi thể của cán bộ chiến sĩ tại vị trí sạt lở đoàn kinh tế 337 quân khu 4, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Mưa lũ còn khiến 16 tuyến quốc lộ, hơn 165 km đường quốc lộ, hơn 140 km đường giao thông tại các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị bị ngập, sạt lở, hư hỏng.
Ba điểm trên quốc lộ 1A thuộc tỉnh Quảng Bình, một vị trí trên đường Hồ Chí Minh và nhiều tuyến đường nội tỉnh đang ngập lụt chia cắt.
Gần 7.000 hecta hoa màu bị ngập hư hại, gần 6.000 con gia súc và hơn 680.000 con.

Thủ tướng Chính phủ đã đồng ý xuất gạo dự trữ quốc gia và tạm cấp từ dự phòng ngân sách trung ương năm 2020, hỗ trợ 5 tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam và Hà Tĩnh, mỗi tỉnh 1.000 tấn gạo và 100 tỷ đồng để cứu trợ khẩn cấp cho người dân vùng lũ, thực hiện công tác cứu hộ cứu nạn, an sinh xã hội theo chế độ chính sách của nhà nước. Các
Nước bắt đầu dâng lên đến sáng ngày 20 tháng 10, nước sông Lam lên cao khiến một xóm ngoài đê xã Châu Nhân bị cô lập. Mực nước sông Lam đã lên cao gần 4 mét so với thời điểm các thủy điện chưa xả lũ, hiện có khoảng 400 hộ dân bị uy hiếp.
Tại những điểm ngập nặng, người dân phải di chuyển bằng thuyền. Chính quyền địa phương đang khuyến cáo người dân nhanh chóng kê cao tài sản, tích trữ lương thực, theo dõi tình hình mưa lụt để chủ động các phương án, hạn chế ra ngoài vào thời điểm này.
Do ảnh hưởng mưa lũ, nhiều tuyến đường giao thông huyết mạch tại Quảng Bình bị ngập sâu sạt lở, giao thông hai tuyến đường bộ, đường sắt đều tắc, trong đó quốc lộ 1A nước ngập tới 2 mét, hàng nghìn phương tiện đang mắc kẹt hoặc chết máy. Hiện lượng mưa đã giảm, tuy nhiên nước lũ rút rất chậm khiến giao thông vẫn ách tắc.
Và hiện nay là chúng tôi đã triển khai đồng thời 8 cái tổ xuồng máy để về phối hợp với công an các huyện, thành phố, thị xã để về cứu người, cứu tài sản và hỗ trợ tiếp tế lương thực, thực phẩm.
Thuốc men cũng như áo phao cho bà con. Điều chúng tôi muốn nói rằng tất cả các cái tài xế khi tham gia giao thông trong mùa mưa bão hiện nay, trong giai đoạn hiện nay khi đi qua địa bàn tỉnh Quảng Bình, hãy chấp hành pháp luật về an toàn giao thông, đặc biệt là chấp hành cái sự hướng dẫn của cảnh sát giao thông để tránh cái thiệt hại không đáng có xảy ra.
Để bảo đảm an toàn giao thông, các ngành chức năng tại Quảng Bình khuyến cáo các phương tiện cần hạn chế lưu thông qua các khu vực ngầm tràn, các vị trí đường bộ bị nước dâng cao chảy xiết nguy hiểm để tránh những thiệt hại đáng tiếc xảy ra.
Siêu bão cấp 17 sẽ đổ bộ vào miền Trung Việt Nam là thông tin được lan truyền chóng mặt từ tối qua trên khắp các trang mạng xã hội. Tuy nhiên, theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đây là thông tin giả mạo.
Đây là hình ảnh được phát lúc 4 giờ ngày 20 tháng 10 trên bản tin của Nhật Bản, nhận định cường độ áp thấp nhiệt đới sáng nay đã mạnh lên thành bão Sao Đen, mạnh nhất lên tới 60 kts, tương đương cấp 11.
tuy nhiên từ hôm qua mười chín tháng mười trên một số facebook các bạn có thể nhận được thông tin của các bạn
Facebook, fanpage có đưa tin về việc cơ quan khí tượng Nhật Bản dự báo bão số 8 có khả năng mạnh lên tới cấp 17, cấp siêu bão và đổ bộ vào trung bộ nước ta.
Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết thông tin này là hoàn toàn sai vì đến thời điểm hiện tại, cơ quan khí tượng Nhật Bản cũng như các nước khác không có dự báo như vậy.
Như vậy có thể khẳng định tất cả các thông tin nhận định bão Sao Đen mạnh siêu bão là không có cơ sở và là nguồn tin giả mạo.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân thường xuyên cập nhật thông tin dự báo, cảnh báo, khí tượng thủy văn trên các phương tiện truyền thông đại chúng chính thức.
Và trên các trang thông tin chuyên ngành của Tổng cục Khí tượng Thủy văn, các đơn vị trực thuộc trong hệ thống dự báo.
Bão Sao Đen là cơn bão thứ 17 hoạt động trên khu vực Tây Bắc Thái Bình Dương.
Trong khoảng đêm nay đến sáng sớm ngày mai 21 tháng 10, bão Sao Đen sẽ đi vào Biển Đông và là cơn bão số 8 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Hồi 1 giờ ngày 20 tháng 10 đã xuất hiện áp thấp nhiệt đới cách bờ biển miền trung Philippines khoảng 220 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và có khả năng mạnh lên thành bão.
Sau đó sẽ di chuyển theo hướng Tây, tiến vào Biển Đông và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo từ ngày 24 đến ngày 25 tháng 10, áp thấp nhiệt đới sẽ tiến thẳng vào khu vực miền Trung của nước.
theo trung tâm dự báo áp thấp nhiệt đới sẽ di chuyển theo hướng tây tây bắc và có khả năng mạnh lên thành bão
Báo khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm nay 20 tháng 10, ở các tỉnh Trung Bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa dao động từ 50 đến 200 mm, có nơi trên 250 mm.
Hiện nay lũ trên sông Ngàn Sâu Hà Tĩnh đang giao động ở mức đỉnh, lũ trên các sông ở Quảng Bình, sông Hương, Thừa Thiên Huế đang xuống, sông Bồ, Thừa Thiên Huế có dao động.
Dự báo trong 6 đến 12 giờ tới, lũ trên sông Ngàn Sâu, các sông ở Quảng Bình, sông Hương xuống dần, sông Bồ có dao động.